Hưởng ứng tháng hành động vì môi trường và Ngày môi trường thế giới 2018 tại Hà Nội.
Ngày hội Sống Xanh đã được tổ chức với thông điệp chung tay hành động vì một Hà Nội xanh.
Ngày hội sống xanh do Sở Tài nguyên và Môi trường Hà Nội phối hợp với Ủy ban nhân dân.
Quận Hoàn Kiếm và Trung tâm Sống và Học tập vì Môi trường và Cộng đồng Live and Learn tổ chức.
Với những hoạt động phong phú, đa dạng nhằm hướng cộng đồng hành động vì một Hà Nội xanh.
Và bền vững. Tham gia ngày hội sống xanh, người dân sẽ được hòa mình vào những hoạt động.
Môi trường bổ ích như góc hướng dẫn sống xanh, phân loại rác tại nguồn, học cách làm đồ tái chế.
Đặc biệt, ngày hội cũng là cơ hội để các ý tưởng xanh, sản phẩm xanh được đến gần hơn.
Với người tiêu dùng, khuyến khích sử dụng các sản phẩm thân thiện với môi trường.
Ngày hội sống xanh sẽ kéo dài đến hết ngày 2 tháng 6 tại khu vực tượng đài Lý Thái Tổ.